VTC News đưa tin, ngày 18 tháng 11, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành công điện về việc triển khai, giám sát xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao từ các địa bàn có dịch trở về thành phố.
Trong nội dung công điện, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu dừng việc triển khai nội dung tại mục 2.3 công điện số 23 ngày 16 tháng 11 năm 2021 của Ủy ban nhân dân thành phố về việc tăng cường kiểm soát người từ các tỉnh, thành phố khác đến về Hà Nội.
Thành phố triển khai việc giám sát, xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao đến từ địa bàn có dịch theo đúng nội dung quy định tại văn bản số 9472 của Bộ Y tế.
Cụ thể, về tổ chức cách ly, theo dõi sức khỏe, Hà Nội yêu cầu những người.
Đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi cư trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và xử lý theo quy định.
Những người chưa tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp thì thực hiện cách ly tại nhà, nơi cư trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
Những người chưa được tiêm phòng vaccine COVID-19 phải thực hiện cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo và tiếp tục thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày về địa phương.
Những người đã tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 tại nước ngoài thì việc kiểm tra và công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19 hoặc các giấy tờ tương đương khác của nước ngoài theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao.
Các trường hợp khác tiếp tục thực hiện theo các nội dung quy định tại kế hoạch 243 trên KH UBND ngày 29 tháng 10 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2, thành phố chỉ đạo chủ động xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh, không đưa ra các yêu cầu người dân phải trình kết quả xét nghiệm khi vào địa bàn tỉnh, thành phố.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai thì xử lý theo quy định.
Lưu ý căn cứ vào điều kiện thực tế tại địa phương, Sở Y tế chỉ đạo việc quản lý người nhiễm SARS-CoV-2 tại cơ sở y tế hoặc tại nhà theo hướng dẫn tại quyết định số 4038 của Bộ Y tế và thiết lập các trạm y tế lưu động để đảm bảo công tác chăm sóc sức khỏe và phòng chống dịch cho người dân.
Trước đó, ngày 16 tháng 11, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành công điện, trong đó nêu rõ triển khai các biện pháp cao để kiểm soát chặt đối với người về từ các tỉnh thành.
Đáng chú ý, Hà Nội yêu cầu đối với người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh đi về từ khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao cấp độ 4 và 3, tương ứng với màu đỏ và màu da cam.
Và các tỉnh, thành phố có số ca mắc cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai, cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú, có quyết định cách ly của địa phương trong vòng 7 ngày thay cho tự theo dõi sức khỏe tại nhà, xét nghiệm 2 lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy, thay cho chỉ xét nghiệm một lần vào ngày thứ nhất.
Quy định trên của Hà Nội khiến nhiều người lo ngại.
Phải cách ly thêm 7 ngày sẽ ảnh hưởng tới nhiều kế hoạch.
Trong đó, có thể họ chỉ có nhu cầu đến Hà Nội trong thời gian rất ngắn để giao thương, trao đổi công việc.
Pháp đã quyết định thắt chặt các điều kiện đi lại đối với những người chưa được tiêm chủng tại 8 quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu là Đức, Áo, Bỉ, Hy Lạp, Hungary, Iceland, Hà Lan và Cộng hòa Séc.
Du khách chưa được tiêm phòng đến từ các quốc gia trên phải xuất trình xét nghiệm PCR hoặc xét nghiệm kháng nguyên được thực hiện trong vòng 24 giờ trước khi khởi hành đến Pháp.
Ngay cả với khách du lịch Pháp, nếu chưa được tiêm phòng thì cũng phải đáp ứng các điều kiện nghiêm ngặt về dịch tễ và cũng không thể đi du lịch châu Âu nếu không thực hiện một hoặc nhiều xét nghiệm PCR trước khi rời Pháp hoặc từ các nước nói trên trở về.
Chính phủ Italy đã siết chặt quy định thẻ xanh trên các phương tiện giao thông công cộng liên vùng trong bối cảnh số ca mắc mới COVID-19 ở nước này gia tăng.
Các hành khách đi tàu đường dài và liên vùng phải xuất trình thẻ xanh trước khi lên tàu ở các ga trung tâm.
Cơ quan y tế và cảnh sát đường sắt được phép cho dừng tàu.
Trong trường hợp phát hiện hành khách trên tàu có các triệu chứng liên quan đến COVID-19. Quy định thẻ xanh không bắt buộc đối với hành khách đi phương tiện giao thông công cộng ở địa phương.
Tuy nhiên, sắc lệnh mới quy định taxi được chở tối đa hai hành khách ở hàng ghế sau nếu họ không phải là thành viên của cùng một gia đình.
Iceland yêu cầu người dân làm việc từ xa trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 và phải nhập viện điều trị đang tăng đột biến trên toàn quốc.
Thủ tướng Michel Martin nhấn mạnh, ngày càng thấy rõ Iceland đang trải qua một đợt bùng phát mới của dịch COVID-19.
Do đó cần có hành động ứng phó ngay lập tức.
Hiện Iceland đang triển khai chương trình tiêm mũi vaccine tăng cường ngừa COVID-19 cho những người trong độ tuổi từ 50 đến 64.
Tuổi. Thủ tướng Martin cho biết cơ chế áp dụng thẻ y tế ngừa COVID-19 của Iceland sẽ được thực hiện tại tất cả các rạp chiếu phim và rạp hát.
Trong khi các quán bar, quán rượu và cửa hàng ăn uống phải đóng cửa trước nửa đêm.
Israel mới chỉ mở cửa trở lại hoàn toàn vào ngày 22 tháng 10 vừa qua.
Sau 18 tháng phong tỏa để kiềm chế chuỗi lây lan của dịch bệnh.
Đức áp đặt nhiều biện pháp cứng rắn phòng dịch.
Quy tắc 2G 3G, quy tắc với những người đã tiêm đủ vaccine, đã khỏi bệnh và đã xét nghiệm được nhiều địa phương tại Đức áp dụng.
Bang Sachsen, điểm dịch nóng nhất nước Đức, chỉ cho phép những người đã tiêm vaccine hoặc có chứng nhận đã từng mắc COVID-19 được tới một số địa điểm công cộng.
Những người chưa tiêm đầy đủ vaccine covid mười chín, trừ trẻ em, thiếu niên và một số trường hợp nhất định không thể tiêm.
Sẽ không được phép tham dự các sự kiện, hoạt động trong không gian kín.
Tại các bang khác, người chưa tiêm phòng COVID-19 làm việc tại các cơ sở dưỡng lão phải xét nghiệm hàng ngày.
Chính phủ Đức cũng đang lên kế hoạch áp dụng quy tắc 2G Plus.
Tức là những người đã tiêm vaccine hoặc đã bình phục sau khi mắc covid mười chín.
Nếu muốn tham gia một số sự kiện nhất định vẫn phải bắt buộc xét nghiệm PCR.
Số ca tử vong vì COVID-19 tại Nga cao nhất kể từ khi dịch bùng phát.
Trong ngày 17 tháng 11, Nga có hơn 36.000 ca nhiễm mới COVID-19.
Mức thấp nhất trong vòng 3 tuần qua.
Tuy nhiên, số ca tử vong trong ngày lại tăng lên với một mức mới 1.200.
Người, cao nhất từ khi dịch bệnh bùng phát cho đến nay.
Sự gia tăng không ngừng con số tử vong do COVID-19 đang là điều lo ngại nhất ở Nga.
Hệ thống y tế Nga vẫn đang hoạt động trong áp lực cao.
Khi số ca tử vong nhiễm COVID tại đây liên tục lập các kỷ lục buồn.
Theo Bộ Y tế Nga, phần lớn các trường hợp tử vong được ghi nhận là những người trên 60 tuổi.
Mắc các bệnh nền và không tiêm phòng vaccine.
Theo các chuyên gia dịch tễ.
Tình hình COVID-19 tại Nga chỉ có thể được cải thiện hơn khi các người dân tích cực tiêm vaccine.
Và tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Mới đây, Cơ quan Giám sát Sức khỏe và Quyền lợi người tiêu dùng Nga.
Đã đề xuất tăng mức độ bao phủ xét nghiệm COVID-19 trong dân số.
Từ 200 trên 100.000 dân đến 300 trên 100.000 dân mỗi ngày.
Điều này được cho là sẽ nhanh chóng phát hiện bệnh và ngăn chặn sự lây lan trong nước.
Đồng thời, cơ quan này đã gia hạn các quy tắc dịch tễ phòng chống COVID-19 tại Nga đến năm 2024.
Tính đến thời điểm này, tại Nga mới chỉ có gần 60 triệu dân đã tiêm xong vaccine ngừa COVID-19.
Tỷ lệ miễn dịch cộng đồng nước này đạt gần 50%.
Nga đang thiết lập giai đoạn chuyển tiếp để tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Từ nay đến ngày 1 tháng 2 năm 2022 khi hệ thống mã QR được đưa vào sử dụng.
Theo Tuổi Trẻ, số liệu mới nhất của Bộ Y tế cho thấy tính đến ngày 16 tháng 11.
Việt Nam đã nhận 135 triệu liều vaccine ngừa covid mười chín và đã phân bổ 116 triệu liều.
Nhưng số tiêm chủng mới đạt trên 101 triệu liều, tức là còn trên 30 triệu liều trong kho.
Trong khi đó, theo kế hoạch, đến hết tháng 12 năm 2021.
Việt Nam sẽ tiêm chủng đủ hai mũi cho toàn bộ dân từ 18 tuổi và tiêm mũi một cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Nhiều tỉnh miền Tây vẫn cần vaccine.
Tại 13 tỉnh miền Tây, khu vực đang bùng phát dịch mạnh từ thời điểm mới giãn cách trở lại đây cho thấy.
Tỷ lệ tiêm chủng còn thấp.
Trong đó, Long An đã tiêm trên 2,87 triệu mũi.
Gồm gần 1,48 triệu mũi 1, 101,73% và trên 1,39 triệu mũi 2, 96,0.
Vaccine đã nhận hơn 2,9 triệu liều, đã tiêm 2,6 triệu liều.
Tỷ lệ sử dụng 89,2 số liều vaccine được cấp. Tỉnh cần 391.
tỉnh gần ba trăm chín mươi một năm trăm linh liều tiêm cho trẻ dưới mười bảy tuổi